Chuẩn bị kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, sáng nay 14 tháng 10, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cùng các thành viên đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã tiến hành tiếp xúc cử tri các quận Ba Đình, Hoàn Kiếm và Tây Hồ.
Cùng tham dự có đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cử tri vui mừng nhận thấy công tác chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng được tiến hành khoa học, bài bản, công phu, có tầm nhìn chiến lược.
Công tác nhân sự Đại hội Đảng bộ các cấp được chú trọng kỹ lưỡng nhằm lựa chọn cán bộ chủ chốt.
Cấp ủy các cấp bảo đảm đúng tiêu chuẩn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới, đặc biệt là xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Cử tri cho rằng cần công khai minh bạch tiêu chí cán bộ, thực hiện nghiêm việc kê khai tài sản.
Vừa qua, nhiều địa phương cơ sở tiến hành đại hội Đảng thành công tốt đẹp.
Nhân dân quan tâm theo dõi sát sao, thể hiện mong muốn kỳ vọng của nhân dân đối với Đảng, đối với tương lai của đất nước.
Công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương được chuẩn bị sớm nhằm lựa chọn những cán bộ có đức có tài.
Các đồng chí quy hoạch cấp chiến lược được đào tạo bồi dưỡng rèn luyện qua các môi trường công tác.
Việc luân chuyển, điều động cán bộ vừa qua thể hiện sự đổi mới trong công tác cán bộ.
Không bố trí người uy tín thấp tham gia cấp ủy, tránh cục bộ địa phương.
Cử tri bày tỏ tin tưởng, kỳ vọng Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 sẽ là một đội ngũ mạnh, đủ năng lực, uy tín, đưa đất nước ngày càng phát triển thịnh vượng.
Với tư cách thành viên đoàn đại biểu Quốc hội Hà Nội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trân trọng tiếp thu các ý kiến ngắn gọn, xúc tích, chân thành, tâm huyết, có trách nhiệm của cử tri.
Tập trung vào nhiều công việc đại sự quốc gia, các nội dung kỳ họp Quốc hội sắp tới.
Chúc mừng thành công Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, cử tri thủ đô rất kỳ vọng sau Đại hội Đảng bộ thành phố, Hà Nội sẽ có bước phát triển mới.
Xứng đáng với vai trò vị thế thủ đô, tiêu biểu cho cả nước để bạn bè thế giới trông vào, các địa phương khác học tập.
Nói đến Hà Nội là nói đến văn minh, nói đến thanh lịch, quy hoạch quản lý đô thị, trật tự an ninh, văn hóa, xây dựng người Hà Nội thế nào.
Kinh tế cũng rất lớn, quan trọng.